Qua khai nhận của lái xe Nguyễn Hòa Cường thì số hàng trên được một người không rõ địa chỉ thuê trở ra Nam Định và Hải Phòng tiêu thụ.
Toàn bộ số hàng trên đều không rõ nguồn gốc, không có giấy chứng nhận kiểm dịch thú y và bốc mùi hôi thối.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ và tiến hành tiêu hủy theo quy định.